các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
câu trả lời sẽ có ngay sau đây

Chung cuộc, thông tin cá nhân của mình họ nói chính xác 100% luôn. Hiện tại hình thức lừa đảo tinh vi kiểu này đang rất phổ biến.
Chúng mạo danh cả Bộ Công an để lừa đảo thì ghê rồi. Mọi người nên nâng cao tinh thần cảnh giác.
Các trang web chính thống không có kiểu địa chỉ như vậy, cơ quan công an không làm việc như thế bao giờ.
Với một kịch bản hoàn hảo, các đối tượng lừa đảo mạo danh lực lượng công an đang điều tra các vụ án tham nhũng, rửa tiền, ma túy và chủ động liên hệ với một số cá nhân có liên quan đến các vụ án này để yêu cầu trình diện cơ quan công an, đe dọa khởi tố vụ án hình sự hoặc tạm giam để điều tra.
Từ đó các đối tượng yêu cầu cung cấp thông tin và yêu cầu các nạn nhân đăng nhập vào website giả mạo để khai báo, từ đó thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo nhiều cư dân mạng, chiêu trò của các đối tượng lừa đảo online ngày càng tinh vi, đánh vào tâm lý và sự thiếu hiểu biết của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và để có được những kinh nghiệm phòng tránh một cách hữu hiệu và ứng phó với loại tội phạm này thì bản thân mỗi người cần nâng cao trình độ hiểu biết cũng như cần tăng cường tiếp nhận các thông tin chính thống trên các hạ tầng mạng xã hội.
Cũng như tiếp cận các trang web chính thống để xác minh thông tin là điều cần thiết.
Hàng ngày tôi nhận rất nhiều cuộc gọi kiểu như vậy. Tôi chỉ trả lời muốn gì cứ liên hệ với công an phường nơi tôi cư trú, thế là im.
Tôi nghĩ mỗi người nên đọc thông tin nhiều để rút ra bài học kinh nghiệm, tránh để bị lừa thôi.
Tôi nghĩ Bộ Công an nên tập trung tấn công mạnh mẽ hơn nữa loại tội phạm lừa đảo này.
Với loại hình tội phạm lừa đảo này, Cổng thông tin điện tử Bộ Công an đã đăng tải cảnh báo tội phạm.
Để người dân biết và phòng tránh.
Và hiện nay, Bộ Công an chỉ có duy nhất một trang thông tin chính thức là Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Sử dụng tên miền là mps.gov.vn và bộcongan.gov.vn.
Mọi tên miền khác nhân danh Bộ Công an đều là giả mạo.
Bạn nghĩ sao về loại hình lừa đảo hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage của truyền hình.
Công an Nhân dân.
Truyền hình Công an.